Một vụ tai nạn giao thông liên hoàn khiến hai người tử vong và ba người bị thương đã xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua.
Tại khu vực cây xăng chợ rừng thuộc phường Quảng Yên, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Thời điểm trên, xe ô tô gây tai nạn với nhiều xe máy, xe đạp đang lưu thông trên đường rồi lao lên vỉa hè.
Sau khi gây tai nạn, tài xế đã rời khỏi hiện trường.
Cú tông xe liên hoàn đã khiến một phụ nữ tử vong tại chỗ, một người tử vong sau khi được đưa đi cấp cứu.
Một bệnh nhân tiên lượng nặng được chuyển lên Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Hai nạn nhân còn lại đang được cấp cứu tại trung tâm y tế thị xã Quảng Yên.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng của thị xã Quảng Yên đã có mặt kịp thời để điều tiết giao thông.
Đồng thời tiếp tục xác minh danh tính của lái xe gây tai nạn và các nạn nhân.
Cũng như nguyên nhân xảy ra tai nạn để xử lý theo quy định của pháp luật.